Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae-in và phu nhân sẽ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Việt Nam của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và đây cũng là chuyến thăm Việt Nam lần thứ hai của ông Moon Jae-in.
Sau chuyến tham dự tuần lễ cấp cao APEC vào cuối năm 2017 tại Đà Nẵng.
Tháng 11 năm ngoái, Tổng thống Moon Jae-in đã công bố chính sách phía Nam mới.
Nhắm đến mục tiêu tăng cường quan hệ giữa Hàn Quốc và các nước Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Hàn Quốc tại Đông Nam Á.
Và là quốc gia đóng vai trò trung tâm trong chính sách phía Nam mới. Moon Jae-in đã đưa ra một chính sách gọi là chính sách phương Nam. Phương Nam tức là bây giờ làm thế nào để